Xin kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngày hôm nay ngày 2 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng Ngô Bá Khá hay còn gọi là Khá Bảnh.
Sinh năm 1993, địa chỉ ở Phúc Tinh, Tam Sơn, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc. Điều đáng nói, mặc dù có tiền án tiền sự, nhưng thời gian vừa qua trên mạng xã hội, Ngô Bá Khá vẫn được một bộ phận giới trẻ tung hô và xem như là thần tượng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Ngô Bá Khá cùng đồng bọn, cơ quan công an thu giữ nhiều vật chứng liên quan đến hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Riêng trong ngày 1 tháng 4 năm 2019, làm rõ các đối tượng đã đánh bạc bằng hình thức số lô số đề với tổng số tiền là 96.
Triệu 960 nghìn đồng. Cùng với Ngô Bá Khá, cơ quan công an cũng có lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với các đối tượng Nguyễn Văn Quang sinh năm 1987, Nguyễn Hữu Hội sinh năm 1989, Ngô Lương An sinh năm 1985 và Trịnh Hữu Quý sinh năm 1992. Không, anh cứ sờ thấy con dao này là. Các đối tượng trú tại thị xã Tử Sơn và địa bàn huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Kết quả kiểm tra cho thấy đối tượng Ngô Bà Khá dương tính với ma túy.
Công an tỉnh Bắc Ninh cũng cho biết Ngô Bá Khá là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự.
Năm 2011, đối tượng được đưa vào trường giáo dưỡng số 2 Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Liên tục trong các năm 2014, 2016, đối tượng này bị xử lý về hành vi gây rối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, Ngô Bà Kha đã thừa nhận hành vi làm clip đưa lên mạng là phản cảm.
Nhưng với những lượt xem, lượt chia sẻ của cư dân mạng, các clip đó khá được trả phí hàng trăm triệu đồng một tháng.
Khoản tiền cấp cho đối tượng, cho nên là các đối tượng mới lại dựng lên những cái thông tin, những hình ảnh, những video không đúng sự thật để câu view câu like. Thế và chúng tôi cũng qua cái việc này cũng khuyến cáo mọi người là khi mà chia sẻ, khi mà xem những cái video clip trên mạng xã hội, chúng ta phải có chắt lọc, đánh giá đây là những thông tin nó có tính chính xác hay không.
Và không có cổ súy cho những hành vi trái pháp luật, vi phạm pháp luật, trái thuần phong mỹ tục và văn hóa của Việt Nam.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, đồng thời làm rõ các đơn vị.
Thậm chí là các đạo diễn mời đối tượng Khá Bảnh về giao lưu, đóng phim để kiến nghị xử lý.
Thưa quý vị, từ ngày 28 tháng 3 cho đến ngày 1 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh liên tiếp khám phá thành công hai chuyên án lớn về ma túy.
Bắt giữ hai đối tượng, thu giữ hai bánh heroin và 3 viên ma túy tổng hợp.
Vào khoảng 20 h ngày 1 tháng 4 tại xóm 1 xã Quỳnh Hồng, huyện Quỳnh Lưu, phòng cảnh sát ma túy công an tỉnh Nghệ An.
Đã bắt quả tang Phạm Thị Mai sinh năm 1960, trú tại xóm 13 xã Nghi Kim, tp Vinh, cùng hai bánh heroin được giấu trong túi xách.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận mua heroin từ Lào, đang trên đường vận chuyển ra các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Thì bị phát hiện và bắt giữ. Trước đó vào ngày 28 tháng 3 năm 2019, Công an tỉnh Nghệ An đã bắt quả tang đối tượng Võ Hữu Trình.
Sinh năm 1990, trú tại xã Phú Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ trong người đối tượng 2 viên ma túy tổng hợp. Khám xét nơi ở của Trình, thu giữ thêm 1 viên ma túy tổng hợp.
Hiện các chuyên án đang được công an tỉnh Nghệ An tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ vừa triệt xóa thành công ổ nhóm đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Phần lớn đối tượng tham gia đã có nhiều tiền án tiền sự về tội đánh bạc. Đây là các.
Đối tượng trong ổ nhóm đánh bạc vừa bị công an huyện Phú Ninh bắt giữ. Trước đó, công an huyện Phú Ninh trong quá trình làm nhiệm vụ đã phát hiện hàng chục đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Trên đồi Bạch Đàn thuộc khu 1 xã Lệ Mỹ, huyện Phú Ninh.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt giữ tại chỗ 9 đối tượng, trong đó có 3 nam, trong đó có 3 nữ và 6 nam.
Thu trên chiếu bạc gần 30 triệu đồng và một bộ dụng cụ dùng để đánh bạc.
Điều đáng nói trong số đối tượng bị bắt giữ có Lê Việt Dũng, Hoàng Ánh Duy, Vũ Văn Xanh và Lê Văn Sơn.
Đều từng có tiền án về tội đánh bạc, trộm cắp tài sản và giết người.
Ổ nhóm này thường xuyên tổ chức đánh bạc trên đồi, xa khu dân cư, liên tục thay đổi địa điểm để tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Công an huyện Phù Ninh hiện đang tiếp tục xác minh làm rõ số đối tượng đã bỏ trốn để xử lý.
Chỉ sau 48 giờ quyết liệt vào cuộc điều tra, Công an huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị đã phá thành công chuyên án, bắt giữ một đối tượng có hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào khoảng 9 giờ.
Phút ngày 27 tháng 3 năm 2019, Công an huyện Gio Linh nhận được đơn trình báo của một nữ sinh trên địa bàn về việc bị một đối tượng lạ mặt cướp một điện thoại di động nhãn hiệu Samsung Galaxy J7.
Và dùng vũ lực để thực hiện hành vi hiếp dâm nhưng không thành.
Qua sử dụng các biện pháp nghiệp vụ kết hợp những thông tin thu thập được từ công tác phát động tố giác tội phạm.
Bước đầu, ban chuyên án đã xác định được đối tượng gây án là Nguyễn Văn Vi, sinh năm 1994, trú tại xã Cam Thủy, huyện Cam Lộ.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Thưa quý vị, thời gian gần đây nhiều người đã học theo cách chế tạo các loại công cụ thông qua các video trên mạng xã hội.
Tuy nhiên, trong các video đó thì cũng có không ít những hướng dẫn cách làm súng tự chế, làm pháo hoa, pháo nổ.
Và nguy hiểm hơn là trên những trang này đã xuất hiện các video hướng dẫn phá các loại khóa chỉ bằng những công cụ đơn giản.
Các đối tượng phạm tội đã sử dụng những kiến thức này để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của nhóm phóng viên ANTV tại Quảng Bình.
Đây là hai chiếc cờ lê mà đối tượng Lê Văn Hải sinh năm 2001, trú tại xã Thạch Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Đã dùng phá hai chiếc khóa tủ chỉ trong vòng chưa tới 3 phút để trộm cắp số tiền hơn 1,7 triệu đồng và 50 thẻ điện thoại.
Tổng giá trị tài sản hơn 3 triệu đồng.
Sau khi lấy được số tiền và thẻ điện thoại, Lê Văn Hải dùng cho việc tiêu xài cá nhân và phục vụ cho việc chơi game.
Tại cơ quan điều tra, Hải đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Đáng chú ý, Hải đã xem các video hướng dẫn phá khóa trên YouTube rồi làm theo để thực hiện hành vi trộm cắp.
Việc đăng tải các video lên mạng xã hội hiện nay là rất phổ biến.
Nhất là các video hướng dẫn chế tạo các loại vũ khí thô sơ, cách phá khóa và các mẹo vặt khác rất phổ biến.
Tuy nhiên sẽ là rất nguy hại khi lứa tuổi thanh thiếu niên khá tò mò, tìm hiểu và áp dụng vào các mục đích sai trái.
Dẫn tới vi phạm pháp luật là rất nguy hiểm khi mà công nghệ thông tin càng ngày càng phát triển.
hải sinh năm hai nghìn một chú tại xã thạch hóa huyện tuyên hóa tỉnh quảng bình
Dân thì sau khi mà tiến hành sử dụng hai cái cờ lê, một cái cờ lê 8 và một cái cờ lê.
Hai cái cờ lê gọi là hai đầu miệng, hai cái cờ lê này là bỏ vào trong cái ổ khóa, sau đó dùng cái lực của cánh tay.
Tiến hành là bóp làm vỡ một miếng ổ khóa và phá được khóa.
Quá trình sau khi cơ quan điều tra tiến hành triệu tập và làm rõ cái hành vi phạm tội của đối tượng thì đối tượng.
Khai nhận là cách thức về việc phá khóa ở trên được học trên mạng xã hội thông qua cái kênh YouTube.
Công an huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Văn Hải để phục vụ công tác điều tra.
Tại Bình Phước, một thi thể người phụ nữ khoảng hơn 60 tuổi được người dân phát hiện tại bãi tập kết rác thải nằm ngay sát lề đường Nguyễn Huệ vào sáng nay ngày 2 tháng 4.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 5 giờ sáng cùng ngày, một số người dân đi tập thể dục buổi sáng trên đường Nguyễn Huệ thì phát hiện thi thể một người phụ nữ tầm hơn 60 tuổi mặc đồ bộ màu cam được quấn trong chiếc chiếu màu đỏ, trên người có một vết thương gần bụng dài khoảng 2 cm.
Nhận được tin báo, lực lượng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài nhanh chóng có mặt phong tỏa hiện trường, tiến hành khám nghiệm tử thi, xác định danh tính nạn nhân để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Hiện công an thành phố Đồng Xoài đang thông báo tìm kiếm nhân thân nạn nhân để phục vụ trong công tác điều tra.
Một chiếc xe khách du lịch khi đang đỗ trên đường thì bỗng nhiên bốc cháy dữ dội, rất may là không có thiệt hại gì về người. Vụ việc đã xảy ra vào khoảng 20 giờ tối qua trên đường Phòng Không ở phường Phước Long, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Vào thời điểm trên, chiếc xe khách 45 chỗ ngồi mang biển số 65B 13377 đang.
Đỗ trên đường thì bất ngờ bốc cháy ở phần đầu. Ngọn lửa sau đó đã nhanh chóng bùng phát lan nhanh ra phía sàn xe. Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an Khánh Hòa đã điều hai xe chữa cháy đến hiện trường.

ngọn lửa đã làm cho khu vực ca bin sàn xe và nóc thư hỏng nặng
tiếp theo biên tập viên đinh hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã thực phạm